Trái cây là nguồn cung cấp vitamin A, vitamin C trong chế độ ăn uống của con người.
Vì vậy, trái cây rất quan trọng đối với cơ thể.
Ăn trái cây mỗi ngày sẽ giúp kháng viêm, ngăn ngừa các bệnh mãn tính.
Củng cố sức khỏe đường ruột, giúp bù nước, đẹp da và hỗ trợ giảm cân.
Bên cạnh hương vị thơm ngon, tác dụng giải khát, trái cây còn chứa rất nhiều vitamin, khoáng chất và chất xơ.
Trái cây là một nguồn thực phẩm lành mạnh, dễ tìm kiếm trong đời sống hàng ngày.
Các chuyên gia khuyên cáo mỗi người nên ăn từ 200 g đến 250 g hoa quả mỗi ngày.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Cứ 10 người thì chỉ có một người ăn đủ lượng trái cây hoặc rau xanh hàng ngày.
Các nhà khoa học cũng đã chỉ ra những lợi ích tuyệt vời mà trái cây mang lại như sau.
Ăn trái cây mỗi ngày sẽ giúp giảm tình trạng viêm toàn thân.
Từ đó làm giảm thiểu nguy cơ mắc một số bệnh mạng tính.
Trái cây chứa nhiều.
Vitamin, khoáng chất, chất chống oxy hóa và dinh dưỡng thực vật.
Hoạt động cùng với nhau trong cơ thể giúp tăng cường hệ thống miễn dịch.
Trái cây chứa nhiều chất chống oxy hóa mạnh.
Có thể giúp trì hoãn tổn thương của tế bào da bằng cách giảm viêm và bảo vệ chống lại các gốc tự do.
Mặc dù rất giàu vitamin và dưỡng chất.
Nhưng một số loại trái cây có thể gây hại nếu bạn tiêu thụ chúng vào thời gian cuối ngày.
Dưới đây là một số loại trái cây phổ biến mà bạn nên hạn chế ăn vào buổi tối để bảo vệ sức khỏe của mình.
Dứa là một loại trái cây ngọt và hấp dẫn.
Tuy nhiên, nó có chứa glycoside và chất đạm có thể gây ra nhiều vấn đề về sức khỏe.
Như đau đầu, đau bụng, nôn mửa và ngứa gian chân tay.
Ăn dứa vào buổi tối có thể gây ảnh hưởng đến chất lượng giấc ngủ và gây hại cho hệ thần kinh của bạn.
Buổi tối cũng là một trong những khung giờ bạn không nên uống nước ép dứa.
Nước ép dứa lợi tiểu khiến bạn dễ tiểu đêm, ảnh hưởng không tốt đối với sức khỏe.
Ngoài ra, nếu bạn uống nước ép dứa vào buổi tối còn tăng sinh gánh nặng cho gan, thận, dễ gây ra suy thận.
Phó sư tiến sĩ Nguyễn Thị Lâm, nguyên Phó Viện trưởng Viện Dinh dưỡng Quốc gia cảnh báo.
Người bệnh dạ dày không ăn nhiều dứa vào buổi tối.
Nếu muốn ăn, chỉ nên ăn một miếng rất nhỏ bởi dứa có chứa nhiều acid hữu cơ và một số enzym.
Làm tăng tiết viêm loét dạ dày, đường ruột sẽ gây nôn nao, khó chịu.
Người bị thừa cân béo phì cũng nên hạn chế ăn dứa.
Dứa có hàm lượng đường rất cao, cung cấp nhiều năng lượng.
Nếu ăn quá nhiều sẽ có nguy cơ bị thừa cân béo phì.
Những người bị đái tháo đường cũng không nên ăn quá nhiều dứa vì hàm lượng đường cao.
Nếu người mắc bệnh đái tháo đường muốn ăn dứa thì phải hỏi ý kiến của bác sĩ điều trị.
Người bệnh huyết áp cao, người có tiền sử tăng huyết áp khi dùng nhiều dứa dễ gây ra hiện tượng nóng bừng mặt, đau đầu, choáng váng.
Đặc biệt, nếu dùng dứa vào buổi tối quá nhiều sẽ có nguy cơ tăng huyết áp.
Phụ nữ mang thai ăn quá nhiều dứa có thể làm tăng kích thích cơn co thắt tử cung, dẫn tới sảy thai, đặc biệt đối với phụ nữ mang thai 3 tháng đầu.
Chuyên gia cũng lưu ý, mọi người chỉ nên mua dứa khi có ý định sử dụng ngay.
Trong trường hợp chưa cần dùng đến nên để giữ ở nơi mát.
Tránh ánh nắng mặt trời, không nên để quá 2-3 ngày.
Người bị hen phế quản, viêm mũi họng không nên ăn dứa, đặc biệt là vào buổi tối.
Quả dứa chứa một loại glucide có tính chất kích ứng niêm mạc mạnh.
Nếu ăn dứa quá nhiều sẽ cảm thấy rát miệng lưỡi, cổ họng tê rát, ngứa ngáy.
Chính vì vậy, người có tiền sử viêm mũi họng, viêm thanh quản, hen phế quản không nên ăn quá nhiều dứa để tránh nguy cơ bệnh tái phát và nặng hơn.
Ngoài ra những người chảy máu hoặc có nguy cơ chảy máu, chảy máu cam, sốt xuất huyết, vết thương lớn, phụ nữ băng huyết cũng không nên ăn dứa.
Quả sầu riêng.
Quả sầu riêng rất giàu chất dinh dưỡng, chứa nhiều đường, đạm, vitamin và khoáng chất.
Sầu riêng còn được coi là một phương thuốc chữa ho và bệnh ngoài da khá tốt.
Tuy nhiên, nếu bạn ăn sầu riêng vào buổi tối.
Do loại trái cây này chứa rất nhiều đường sẽ khiến tăng gánh nặng cho hệ tiêu hóa, can thận, khiến cho bạn khó tiêu, mất ngủ.
Chính vì vậy, đối với những người bị huyết áp cao, huyết áp thấp, rối loạn chức năng tim mạch.
Viêm loét dạ dày nên hạn chế ăn sầu riêng vào buổi tối.
Khi bạn ăn sầu riêng ở buổi tối cũng dễ gây ra tình trạng sơ vỡ động mạch, sẽ khiến cho bệnh tình trở nên thêm nặng.
Quả táo tàu.
Táo tàu rất tốt cho việc dưỡng âm và dưỡng huyết.
Tuy nhiên, tiêu thụ quá nhiều cũng có thể gây nóng miệng, trướng bụng và ảnh hưởng xấu tới hệ tiêu hóa của bạn.
Các chuyên gia dinh dưỡng cho biết, buổi sáng là thời điểm ăn táo rất tốt trong ngày.
Còn đối với ban đêm, đây là lúc cơ thể tiêu hóa hết thức ăn và để nghỉ ngơi.
Việc ăn táo tàu buổi tối hoặc trước khi đi ngủ sẽ gây ra dối loạn tiêu hóa.
Nếu muốn cơ thể hấp thụ đầy đủ chất dinh dưỡng cần thiết cho cơ thể, bạn nên dùng táo vào buổi sáng hoặc ban ngày.
Với những người đang có sức khỏe không tốt, lưu ý không nên ăn táo buổi tối, rất có hại cho dạ dày.
Quả dưa hấu.
Quả dưa hấu rất giàu nước có tác dụng làm trắng da, tuy nhiên ăn quá nhiều buổi tối có thể gây tích tụ đường thành chất béo.
Gây phá hủy môi trường sinh lý lành mạnh và gây ra khó tiêu hoặc tiêu chảy.
Khi ăn dưa hấu buổi tối, quá trình tiêu hóa sẽ diễn ra chậm hơn.
Bạn nên tránh xa các loại thực phẩm có đường và acid, trong đó dưa hấu lại chứa rất nhiều đường.
Không thân thiện với hệ tiêu hóa, gây tăng cân khi ăn vào buổi tối.
Ngoài ra, tỷ lệ nước trong quả dưa hấu có thể khiến bạn thức giấc giữa đêm để đi vệ sinh.
Việc này sẽ dẫn tới ngủ kém đi, thiếu ngủ, mệt mỏi vào sáng hôm sau.
Ăn quá nhiều chuối sau bữa ăn cũng có thể gây ra mất cân bằng với các nguyên tố trong cơ thể, gây ra rối loạn tiêu hóa.
Chuối rất giàu chất dinh dưỡng tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên nếu đang gặp phải một số vấn đề dưới đây, bạn cũng nên cân nhắc hạn chế ăn chuối.
Những người có vấn đề về dạ dày không nên ăn chuối buổi tối.
Chuối cần có thời gian để tiêu hóa, nếu bạn ăn trước khi đi ngủ có thể dẫn tới việc chậm tiêu hóa, khiến cho tình trạng dạ dày trở nên trầm trọng hơn.
Hen suyễn, cảm lạnh và xoang. Ăn chuối gần giờ đi ngủ sẽ làm tăng tiết sản xuất chất nhầy, đâm ở trong cổ họng, gây ra khó thở, tăng nguy cơ về bệnh hô hấp.
Những người làm việc về đêm, với những thành phần có trong chuối sẽ khiến cho bạn buồn ngủ nên muốn tập trung làm việc, bạn cần phải tránh xa ăn chuối ở ban đêm.
Với những công dụng tuyệt vời của mình, chuối được xem là thực phẩm cần được bổ sung vào chế độ ăn uống hàng ngày.
Tuy nhiên, nên hạn chế ăn chuối ở buổi tối.
Quả vải thiều.
Vải thiều có nguy cơ gây hạ đường huyết, nếu ăn quá nhiều có thể dẫn tới các triệu chứng như chóng mặt, buồn nôn, tiêu chảy và thậm chí ảnh hưởng đến huyết áp và nhịp tim.
Chú ý khi ăn vải quá nhiều cùng một lúc, nhất là đối với phụ nữ mang thai, không nên quá 10 quả một lần.
Ăn quá nhiều sẽ khiến gan sinh ra hỏa, đau rát lưỡi họng, thậm chí nghiêm trọng hơn còn có thể dẫn tới buồn nôn, hoa mắt chóng mặt.
Quả bơ rất giàu chất béo có thể gây tích tụ mỡ khi ăn vào buổi tối, gây hại cho quá trình tiêu hóa và gây tăng cân.
Tốt nhất không nên ăn quả bơ vào buổi tối bởi quả bơ chứa rất nhiều calor.
Một quả bơ nặng 300 bốn trăm linh gram có thể chứa tới 245 calo.
Trong khi đó buổi tối là lúc cơ thể cần được nghỉ ngơi, ít vận động nên lượng qua lọ tiêu thụ càng ít càng tốt.
Ăn quá nhiều bơ ở buổi tối sẽ gây ra khó tiêu và tăng cân rất nhanh chóng.
Quả bơ có hàm lượng calo cao nên chúng ta không ăn quá nhiều trong cùng một lúc.
Đàn ông có thể ăn một quả bơ mỗi ngày, còn đối với phụ nữ chỉ ăn một nửa quả bơ hoặc 1/4 quả bơ mỗi ngày.
Người bị thừa cân béo phì hay bị dị ứng dư thừa cholesterol cũng không nên ăn quá nhiều bơ.
Hãy nhớ rằng việc ăn trái cây lành mạnh khi đúng thời điểm sẽ mang lại rất nhiều lợi ích đối với sức khỏe của bạn.
Hãy cân nhắc và điều chỉnh chế độ ăn uống của mình để đảm bảo sự cân bằng và sức khỏe tốt nhất cho cơ thể.